Tỉnh Quảng Nam có hệ thống hồ thủy điện dày đặc tại các huyện miền núi.
Vì vậy, trước thông tin của bão lũ, người dân vùng hạ du lại lo lắng việc thủy điện xả lũ sẽ khiến cho nhà cửa ngập lụt, tài sản bị cuốn trôi.
Đến thời điểm này, các ngành địa phương tại Quảng Nam đã cơ bản hoàn thiện mọi phương án ứng phó với thiên tai, bảo đảm an toàn đập và vùng hạ du.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hiện địa phương ở tỉnh Quảng Nam đã xây dựng phương án phòng chống thiên tai và có phương án ứng phó với thiên tai theo từng cấp độ rủi ro.
Từ đó có quy trình vận hành hợp lý, khoa học nhằm bảo đảm hiệu quả phát điện, an toàn công trình và không gây thiệt hại cho vùng hạ du.